Bắt đầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 8, UBND tp Hà Nội chỉ đạo các địa phương sát sao việc thực hiện các biện pháp giãn cách.
Phòng dịch tại nhà hàng quán ăn và xử phạt mạnh các trường hợp vi phạm.
Ngay sau khi có chỉ đạo, công an các quận huyện trên địa bàn thành phố đã lập tức triển khai việc kiểm tra giả soát.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trên địa bàn quận Long Biên.
Được biết, trước khi bắt đầu vào đợt cao điểm nhắc nhở, xử lý vi phạm về trật tự đô thị và giãn cách xã hội.
Ủy ban nhân dân quận Long Biên, công an quận Long Biên đã gửi giấy thông báo tới tất cả các hộ dân, hộ kinh doanh trên địa bàn.
Đặc biệt là yêu cầu các chủ cơ sở kinh doanh, hàng quán ký cam kết về việc thực hiện nghiêm chỉ đạo của thành phố.
Về giãn cách xã hội và phòng chống dịch, cụ thể là đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, khử khuẩn.
Thực hiện giãn cách chỗ ngồi ít nhất 1 mét, khuyến khích các cơ sở bố trí vách ngăn.
Đến nay đã có 967 trường hợp kinh doanh ăn uống trên địa bàn có sự cam kết.
Theo ghi nhận của phóng viên, hầu hết các hộ kinh doanh đã chấp hành nghiêm giãn cách xã hội.
Tuy nhiên vẫn còn những người dân khá chủ quan khi nhìn thấy lực lượng chức năng đến nhắc nhở.
Họ mới đeo khẩu trang và giữ đúng khoảng cách quy định là 1 mét.
Vì vậy lực lượng công an đã phải bố trí rất nhiều tổ kiểm tra để thường xuyên rà soát.
Và triển khai những lực lượng tuần tra kiểm soát địa bàn, khép kín địa bàn.
Còn những cái cửa hàng mà người ta chưa chấp hành thì chúng tôi sẽ có những cái lực lượng mà tuần tra kiểm soát ban đêm để nhắc nhở.
Và những cái trường hợp nào nếu mà cố tình vi phạm thì chúng tôi sẽ tiếp tục xử lý.
Xác định công tác chống dịch là không thể chậm trễ.
Công an quận Long Biên đã sớm lên kế hoạch cụ thể các biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện quán triệt kiểm tra rà soát quy định giãn cách 1 mét.
Công tác tuyên truyền được triển khai liên tục.
Tính đến nay đã xử lý 268 trường hợp vi phạm, phạt hành chính số tiền 112 triệu đồng. Lực lượng cảnh sát trật tự đã duy trì các cái tổ tuần tra trên tuyến cả trong giờ và ngoài giờ để phối hợp với cả công an các phường tiến hành ký cam kết đối với các cái hộ kinh doanh về hàng ăn, hàng uống. Các cái lực lượng của công an quận và đặc biệt là lực lượng cảnh sát trật tự sử dụng các cái phương tiện mô tô đi vào các cái ngõ nhỏ.
Đi vào các khu dân cư để tiếp tục tuyên truyền vận động đến các hộ dân.
Tuy nhiên, để công tác chống dịch được hiệu quả thì bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì ý thức của người dân vẫn quan trọng hơn cả để việc thực hiện không phải chỉ là hình thức.